Trong thời gian nước ta căng mình chống dịch COVID-19, có thể nói toàn bộ hệ thống chính trị.
Tất cả các lực lượng đều tham gia vào công tác chống dịch như chống giặc.
Cùng chung tay với cả nước trong thời kỳ khó khăn đó, Trường Đại học Y Hà Nội đã phát huy hiệu quả.
Tối đa mô hình bệnh viện trường học trong việc chung tay quyết tâm chống dịch.
Khi diễn biến dịch covid 19 ngày càng phức tạp ở nước ta.
Việc kiểm soát sàng lọc virus SARS-CoV-2 là vô cùng quan trọng.
Nhiều các y bác sĩ dự phòng đã được huy động, tuy nhiên không tránh khỏi được sự quá tải.
Trường Đại học Y Hà Nội đã quyết định cử sinh viên của mình tham gia chống dịch.
Hơn 100 em sinh viên đã tham gia hỗ trợ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội phòng chống dịch COVID-19.
Các em được tập huấn, được trang bị đầy đủ kiến thức để vững vàng đối mặt với đại dịch toàn cầu.
Các thầy cô đã động viên chúng em về kiến thức.
Sau đó là về phối hợp với các đơn vị để tổ chức thực hành cho chúng em, tập huấn thực hành.
Và cuối cùng là thầy cô thì luôn thường xuyên là túc trực điện thoại.
Cũng như là theo dõi hành trình của bọn em theo từng ngày.
Xuất phát từ cái trách nhiệm đối với xã hội và được trang bị những cái kiến thức, kỹ năng chuyên môn và chuyên môn sâu.
Thì sinh viên và học viên và cán bộ viên chức của trường y chúng tôi rất là an tâm và tham gia chống dịch.
Tất cả đều được trang bị những kiến thức mới nhất về.
Virus, về dịch tễ học, về bệnh lý, cách phòng chống cho mình và cho cộng đồng.
Bên cạnh đó, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội là đơn vị trực thuộc của trường Đại học Y Hà Nội.
Cũng được chọn thí điểm cho khám chữa bệnh từ xa.
Các bác sĩ chuyên gia đầu ngành của bệnh viện cũng chính là các giảng viên của trường.
Chính vì vậy, qua các buổi hội chẩn khám bệnh trực tiếp.
Ngoài việc người dân được hưởng các lợi ích.
Thì chính các bác sĩ của bệnh viện tuyến dưới cũng được tiếp nhận kiến thức và kinh nghiệm.
Từ các thầy giáo, cô giáo của mình.
Các thầy cô giảng viên của các bộ môn vừa là giáo viên lại vừa là bác sĩ.
Kể cả qua trực tuyến thì tôi nghĩ là những cái tác phong của thầy giáo trên bục giảng.
Cũng sẽ hỗ trợ rất nhiều khi mà truyền tải kiến thức.
Và bản thân những cái bác sĩ ở các tuyến dưới khi nhìn thấy hình ảnh của thầy giáo, cô giáo của mình.
Trên các buổi trực tuyến thì họ cũng hào hứng hơn khi tham gia học và truyền tải kinh nghiệm.
Y học là ngành học đặc thù cần có sự liên quan chặt chẽ.
Giữa lý thuyết và thực hành.
Mô hình bệnh viện trường học không chỉ giúp nâng cao chất lượng đào tạo đầu ra của sinh viên.
Mà còn mang lại hiệu quả điều trị cao cho người bệnh.